Trước phản ánh chất lượng đào tạo sát hạch lái xe và xe quá hạn đăng kiểm lưu hành.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết sẽ mở đợt tổng kiểm tra đột xuất công tác đào tạo lái xe, đăng kiểm phương tiện.
Bộ sẽ chỉ đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam và các cơ quan liên quan mở đợt tổng kiểm tra đột xuất.
Xử lý nghiêm các trạm đăng kiểm, các trung tâm đào tạo vi phạm.
Bên cạnh đó, các lực lượng sẽ kiểm tra tình trạng xe hết niên hạn sử dụng.
Xe quá hạn đăng ký đăng kiểm, nếu phát hiện phải xử lý nghiêm.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu kiểm tra phải có trọng điểm, tìm ra nguyên nhân và xử lý nghiêm vi phạm.
Nếu phát hiện cơ sở nào đào tạo gian dối để xảy ra tai nạn thì phải đóng cửa.
Trước đó, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cũng yêu cầu Bộ Công an điều tra xử lý nghiêm.
Một số vụ việc mua bán bằng lái xe giả trên mạng để gian đe.